Việc tập trung thâm canh rừng đã đem lại nhiều lợi ích thiết thực cho người trồng rừng ở tỉnh Quảng Trị.
Đây được xem là mô hình sản xuất tập trung nhằm tạo ra sản phẩm gỗ đạt tiêu chuẩn.
Được thị trường chấp nhận, góp phần bảo vệ môi trường và gia tăng giá trị trên mỗi đơn vị diện tích.
Đây là một khu rừng đang đến kỳ thu hoạch và thời gian này là thời điểm thuận lợi để không ít hộ trồng rừng ở huyện Cam Lộ.
Bắt đầu một chu kỳ trồng rừng mới.
Mặc dù có thu nhập khá cao và vòng quay thu hoạch chỉ từ 4 đến 5 năm, nhưng đây chưa phải là sự lựa chọn tốt nhất.
Hướng thâm canh rừng đang được nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Trị triển khai, đó là trồng rừng theo chứng chỉ FSC.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện Cam Lộ, mặc dù không có nhiều lợi thế về đất lâm nghiệp.
Nhưng đến nay đã có hơn 500 hectare rừng được thâm canh theo chứng chỉ FSC.
Với giá bán giao động từ 100 đến 150 triệu đồng cho mỗi hectare rừng.
Thì hiệu quả kinh tế sau 10 năm trồng và chăm sóc rừng mang lại là khá cao. Trồng rừng FSC thì khoảng giá trị kinh tế cùng một tuổi rừng.
trồng và chăm sóc rừng mang lại là khá cao
Những thay đổi về nhận thức từ việc phủ xanh đất trống đồi núi trọc để cải thiện môi trường sinh thái.
Sang phát triển lâm nghiệp theo hướng bền vững.
Cung cấp nguyên liệu cho ngành.
Công nghiệp chế biến gỗ rừng trồng phục vụ nhu cầu xuất khẩu.
Đã và đang đem lại lợi ích thực sự bền vững đối với các chủ rừng.
Và đây cũng là sự lựa chọn của nhiều địa phương ở vùng gò đồi tỉnh Quảng Trị.
Lãnh đạo huyện đã ra cái nghị quyết để tăng dần từ rừng sản xuất hàng năm.
Sang trồng rừng FSC có tính chất bền vững lâu hơn. Từ diện tích đầu tiên trong những năm vừa rồi.
Là làm từ 200-300 đến nay là 500 và hàng năm cứ tăng dần.
Trên tổng diện tích rừng quy mô của huyện là trên 15.000 ha.
Tỉnh Quảng Trị phấn đấu đến năm 2020 sẽ có hơn 42.000 hecta rừng trồng theo tiêu chí FSC.
Cũng tương tự như xây dựng cánh đồng mẫu lớn, cánh đồng thu nhập 60 triệu đồng trở lên.
Việc tập trung thâm canh rừng đã và đang đem lại nhiều lợi ích thiết thực cho người trồng rừng.
Không chỉ tạo sản phẩm gỗ đạt tiêu chuẩn, được thị trường chấp nhận.
Mà còn góp phần bảo vệ môi trường và gia tăng giá trị trên một đơn vị diện tích rừng trồng.